Ủy ban nhân dân huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai đã khẩn trương chỉ đạo lực lượng chức năng.
Xác minh làm rõ và khắc phục hậu quả vụ nổ đầu đạn khiến hai người chết và một người bị thương trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 12, anh Lương Quốc Huy, 43 tuổi.
Trú tại làng Bốc Dãy, xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, mang đầu đạn ra ngồi cưa để lấy thuốc nổ.
Cùng lúc hai công nhân là anh Võ Văn Tĩnh, 29 tuổi và Phan Đức Thanh, 25 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Ngãi cũng có mặt tại đây.
Bất ngờ đầu đạn phát nổ khiến anh Huy và anh Tĩnh tử vong tại chỗ.
Anh Thanh bị thương nặng và được đưa đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Qua khám xét hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện tại khu vực dãy của anh Huy có hơn 100 quả đạn cối các loại.
Và hơn một bao tải tút đạn các loại, tất cả đều là phế liệu chiến tranh.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.